Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch Covid-19 tại thủ đô.
Thưa quý vị, hôm nay Hà Nội lại tiếp tục đội sổ đứng đầu cả nước với 2.945 ca mắc mới.
Đặc biệt, tại thủ đô, Hoàng Mai đang xếp vị trí thứ nhất với 137 ca nhiễm mới trong ngày.
So với tuần trước, có vẻ quận Đống Đa đang giảm nhẹ hơn về số ca mắc.
Tuy nhiên vẫn đứng ở mốc trên 100 ca một ngày.
Ngay lúc này, chúng tôi xin cập nhật chi tiết về ca mắc mới tại thủ đô Hà Nội tối nay.
Ngày 22 tháng 1, Hà Nội có thêm 2.945 ca mắc COVID-19, 16 người tử vong.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày của Hà Nội như Hoàng Mai 137 ca.
Đống Đa 132 ca, Thanh Trì 125 ca, Gia Lâm 123 ca.
Sở Y tế Hà Nội thông báo từ.
Từ 18 h ngày 21 tháng 1 đến 18 h ngày 22 tháng 1, thành phố ghi nhận 2.945 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 605 ca trong cộng đồng.
Ca mắc mới tại 391 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 137 ca, Đống Đa 132 ca.
Thanh Trì 125 ca, Gia Lâm 123 ca.
Như vậy, số ca mắc Covid-19 tính từ khi Hà Nội áp dụng giãn cách.
Theo chỉ thị 16 ngày 24 tháng 7 đến nay là 101.903 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 108.806 ca.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện có hơn 66 trường hợp F đang được điều trị và cách ly.
Trong đó tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương 138 bệnh nhân, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 223 bệnh nhân.
Tại các bệnh viện của Hà Nội là 3.399 bệnh nhân.
Cơ sở thu dung điều trị thành phố có 1.078 bệnh nhân, cơ sở thu dung quận huyện năm.
Theo dõi cách ly tại nhà 56.380 bệnh nhân.
Số ca tử vong trong ngày là 16 trường hợp.
Tổng số người tử vong do Covid-19 từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 441 người.
Trong ngày 21 tháng 1 năm 2022, toàn thành phố tiêm được 167.690 mũi tiêm.
Nâng tổng số mũi tiêm toàn thành phố đã thực hiện được.
Từ khi triển khai tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 là 14.189.484 mũi tiêm.
Mũi bổ sung và 1.872.158 mũi tiêm nhắc lại.
Trái ngược với thành phố Hồ Chí Minh, tình hình dịch bệnh tại Hà Nội vẫn đang diễn biến phức tạp.
Với số lượng ca mắc mới mỗi ngày đứng đầu cả nước.
Nhận biết tình hình đáng lo ngại này, tại chương trình Tết Sum Vầy Xuân Bình An.
do Liên đoàn Lao động Hà Nội tổ chức, Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Công đoàn thủ đô cần có nhiều hoạt động thiết thực dành cho công nhân trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Phát biểu tại chương trình Tết Sum Vầy Xuân Bình An sáng 22 tháng 1.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Chương trình này thể hiện sự quan tâm, động viên kịp thời để đoàn viên lao động được vui Tết đón xuân.
Đồng thời lan tỏa thông điệp đoàn kết, sẻ chia, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Ông Đinh Tiến Dũng nêu rõ, phương châm là không để đoàn viên công nhân lao động không có Tết.
Ở đâu có công nhân lao động gặp khó, ở đó có tổ chức công đoàn.
Theo Chủ tịch Liên đoàn thành phố Hà Nội Nguyễn Phi Thượng, năm 2000.
Nhiều nhà máy xí nghiệp phải đóng cửa dừng hoạt động.
Hàng chục nghìn công nhân phải ngừng việc, mất việc làm, mất thu nhập.
Chính trong khó khăn vất vả, những chuyến xe buýt siêu thị không đồng.
Cùng với hàng chục nghìn túi an sinh công đoàn hàng ngày.
Đến với đoàn viên, người lao động khó khăn ở các doanh nghiệp.
Khu công nghiệp.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, các cấp công đoàn thành phố ưu tiên.
Dành nguồn lực trên 200 tỷ đồng để hỗ trợ đoàn viên lao động.
Thông qua chương trình Tết Sum Vầy, hỗ trợ vé xe về quê.
Tại chương trình vào sáng ngày 22 tháng 1, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Đã trao tặng 10.000 xuất quà trị giá 5 tỷ đồng hỗ trợ 10.000 công nhân viên chức.
Công đoàn Hà Nội cũng trao hỗ trợ xây dựng 50 mái ấm công đoàn.
Mỗi nhà xây mới 40 triệu đồng, sửa chữa 30 triệu đồng.
Cho 50 gia đình đoàn viên lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tết Nhâm Dần 2022, Công đoàn Hà Nội quyết định trích trên 71,3 tỷ đồng hỗ trợ.
Tặng quà cho đoàn viên lao động khó khăn trên địa bàn, hỗ trợ vé xe cho 1.200 công nhân.
Khu công nghiệp và chế xuất về quê đón Tết.
Những ngày tới, trên 2.000 chuyến xe sẽ đưa người lao động khó khăn.
Nữ công nhân mang thai, nuôi con nhỏ về các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa.
Và một số tỉnh phía Bắc đón Tết với gia đình.
Với những món quà thiết thực từ Liên đoàn Lao động và Công đoàn Hà Nội.
Chúng tôi mong rằng các đoàn viên và công nhân lao động có thể an tâm công tác.
Giữ gìn sức khỏe và có một dịp Tết đoàn viên thật nhiều hạnh phúc.
Xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi cập nhật số liệu ca mắc COVID-19 mới nhất.
Tại Việt Nam vào tối ngày 22 tháng 1.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 22 tháng 1 năm 2021.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới tính từ 16 h ngày 21 tháng 1 đến 16 h ngày 22 tháng 1.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.707 ca nhiễm mới.
Trong đó có 49 ca nhập cảnh và 15 658 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 243 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố, có 10.986 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận số ca bệnh như sau: Hà Nội 2.945 ca, Đà Nẵng 973 ca, Hải Phòng 745 ca, Hưng Yên 693 ca, Bến Tre 555 ca, Bình Phước 498 ca, Quảng Ngãi.

hai tình hình dịch covid mười chín
ba tình hình dịch covid mười chín

năm tình hình dịch covid mười chín
sáu tình hình dịch covid mười chín

tám tình hình dịch covid mười chín
tổng nai chín mươi chín sáu trăm ba mươi bảy ca tầy nên tám mươi sáu chín trăm sáu mươi bốn ca
Dịch này, thành phố Hồ Chí Minh 512.636 ca, Bình Dương 292.452 ca, Hà Nội 105.660 ca, Đồng Nai 99.637 ca, Tây Ninh 86.964 ca. Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 3.512 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 1.800.692 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.680 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
Có 3.250 ca, thở oxy dòng cao HFNC có 673 ca, thở máy không xâm lấn 132 ca, thở máy xâm lấn 604 ca, ECMO 21 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 21 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 22 tháng 1 ghi nhận 153 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 10 ca, trong đó 2 ca từ các tỉnh chuyển đến là Long An và Tiền Giang. Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 16 ca, Vĩnh Long 12 ca, Tiền Giang 11 ca, Đồng Nai 10 ca, Đồng Tháp.
Cần Thơ 7 ca, Trà Vinh 6 ca, Kiên Giang 6 ca, An Giang 5 ca, Hậu Giang 5 ca, Tây Ninh 4 ca, Bạc Liêu 4 ca, Cà Mau 4 ca, Khánh Hòa 4 ca, Bình Phước 3 ca, Bến Tre 3 ca, Bắc Ninh 2 ca, Nam Định 2 ca, Lâm Đồng 2 ca.
Bình Thuận 2 ca, Quảng Nam 2 ca, Bình Định 2 ca, Bắc Cạn, Phú Thọ, Ninh Thuận, Thanh Hóa, Đà Nẵng, Bình Dương, mỗi tỉnh 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 159 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 36.596 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.